Theo Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, việc sắp xếp, sáp nhập đơn vị hành chính là đụng chạm đến các địa phương, đụng chạm đến chế độ chính sách của rất nhiều người nên phải làm thật kỹ lưỡng.
Chiều ngày 28 tháng 2, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, trưởng Ban chỉ đạo thực hiện sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, xã, giai đoạn năm 2023 đến năm 2030, đã chủ trì cuộc họp lần thứ nhất của Ban chỉ đạo.
Tại phiên họp, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang nêu rõ tầm quan trọng của chủ trương này, với mục tiêu tinh gọn bộ máy, nâng cao hiệu lực hiệu quả.
Phó Thủ tướng nói, so với các quốc gia trên thế giới, bộ máy của chúng ta nặng nề thật. Vì vậy, chúng ta khó tăng lương. Mặt khác, vì đông người nên có nhiều ý kiến, chúng ta khó để làm hiệu quả.
Lãnh đạo Chính phủ biểu dương Bộ Nội vụ, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo thời gian qua, đã nỗ lực làm được rất nhiều việc.
Thế nhưng ông cũng lưu ý, đây là việc khó, nhất là khi thời gian thực hiện chỉ còn khoảng 6 tháng.
Đến tháng 9 là phải trình Ủy ban Thường trực Quốc hội xem xét, sắp xếp đơn vị hành chính là đụng chạm đến các địa phương, đụng chạm đến chế độ chính sách của rất nhiều người, nên phải làm thật kỹ lưỡng, theo Phó Thủ tướng.
Phó Thủ tướng cho hay, 56 địa phương đã chỉnh lên 56 đề án, trách nhiệm của ban chỉ đạo là tháo gỡ khó khăn để kịp tiến độ đề ra.
Ông cũng yêu cầu đẩy mạnh truyền thông về vấn đề này.
Chúng ta phải vượt qua chính mình thì mới thành công được.
Một trong những lo ngại được một số địa phương gửi đến là khi sắp xếp, sáp nhập huyện xã sẽ phát sinh khó khăn trong việc chuyển đổi giấy tờ cho người dân.
Giải đáp về vấn đề này, đại diện Bộ Công an cho hay, khi sắp xếp lại địa giới hành chính có thay đổi về tên gọi.
Một số trường thông tin của công dân sẽ thay đổi, thế nên Bộ sẽ chạy lại hệ thống dữ liệu dân cư và có sự phối hợp của công dân cũng như Bộ Tư pháp để chạy lại toàn bộ hệ thống.
Việc này có một chút khó khăn thế nhưng thực hiện được.
Đại diện Bộ Thông tin thêm quy định hiện nay không yêu cầu người dân phải đổi giấy tờ căn cước công dân khi sáp nhập huyện, xã.
Về quy định không yêu cầu công dân phải đổi giấy tờ, nhưng để thuận tiện cho giao dịch, đại diện Bộ Công an khuyến cáo công dân nên đổi thẻ căn cước theo địa danh mới.
Lệ phí cho việc này được miễn theo quy định.
Với một số trường thông tin ở giấy khai sinh như nơi sinh, quê quán, Bộ Công an sẽ phối hợp với Bộ Tư pháp để chạy trên toàn hệ thống.
Có điều chỉnh cụ thể ở từng trường hợp.
Về việc này, Bộ Công an sẽ có chỉ đạo cụ thể sau khi có quyết định của cơ quan có thẩm quyền về sắp xếp đơn vị hành chính.
Nêu ý kiến tại cuộc họp, đại diện Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết, theo số liệu báo cáo, sẽ giảm hơn 600 xã, 14 huyện.
Theo Nghị quyết 35 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, ngân sách sẽ bố trí khoảng 600 tỷ đồng để hỗ trợ một lần, theo mức 20 tỷ đồng trên một huyện giảm, 500 triệu đồng trên một xã giảm sau khi sắp xếp.
Theo đó, đại diện Bộ kiến nghị, trong nghị quyết 35 quy định là hỗ trợ đầu tư xây dựng cơ bản, nhưng Bộ có kiến nghị hai lần, nên sử dụng kinh phí thường xuyên để các huyện, xã nhận một lần thực hiện cho dễ.
Còn nếu sử dụng vốn đầu tư cơ bản của luật đầu tư công sẽ rất phức tạp, với nhiều quy trình và thủ tục.
Liên quan đến sắp xếp, xử lý tài sản nhà đất giai đoạn 2023 đến 2025, Thứ trưởng Bộ Tài chính Võ Thành Hưng nói.
Cần rút kinh nghiệm ở giai đoạn trước là phê duyệt xong đề án.
Nhưng chưa có phương án sắp xếp tài sản.
Trong đó, ông Hưng nêu, trong giai đoạn này, đề nghị cùng với việc xây dựng đề án sắp xếp lại huyện xã, phải xây dựng ngay phương án xử lý tài sản.
Cùng với đó là tạm dừng phê duyệt đầu tư mới, cải tạo, nâng cấp trụ sở, công trình với các huyện, xã có phương án sắp xếp.
Báo cáo tình hình thực hiện sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã giai đoạn 2023 đến 2025.
Bộ trưởng Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà cho biết, từ phương án tổng thể của 56 tỉnh thành, Bộ Nội vụ tổng hợp.
Trong năm sẽ thực hiện sắp xếp, sáp nhập 50 đơn vị hành chính cấp huyện và 1.243.
Đơn vị hành chính cấp xã. Dự kiến, sau khi sắp xếp, sáp nhập sẽ giảm 14 đơn vị hành chính cấp huyện và 619 đơn vị hành chính cấp xã.
Bà Trà cho hay, điểm khác biệt của đợt này là nhiều địa phương chủ động đề xuất sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã theo diện khuyến khích.
Nhất là số đơn vị hành chính cấp huyện thực hiện sắp xếp, sáp nhập tăng lên rất nhiều so với phương án ban đầu, đạt tỷ lệ 166,66%, tức 50.
Theo kế hoạch đề ra, việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã trong giai đoạn 2023 đến 2025 phải hoàn thành trước tháng 10 năm 2024.
Để các địa phương kịp chuẩn bị tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ 2025 đến 2030.
Tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 14.
Như vậy, thời gian thực tế để tiến hành toàn bộ các quy trình sắp xếp đơn vị hành chính chỉ còn khoảng 6 tháng.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ nhấn mạnh.
Thời gian không còn nhiều, chỉ còn lại 6 tháng. Đây là giai đoạn nước rút.
Trong khi số lượng đơn vị hành chính sắp xếp rất lớn, nhất là các địa phương như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Nghệ An, Hải Phòng.
Có số lượng đơn vị sắp xếp rất lớn, vì vậy các địa phương nỗ lực để hoàn thành.
Bà Trà cho hay.
Thời gian tới, Ban chỉ đạo tập trung chỉ đạo giải quyết kịp thời các vấn đề vướng mắc.
Khó khăn phát sinh do sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã.
Trong đó, cùng địa phương giải quyết bố trí, giải quyết chế độ chính sách đối với cán bộ, công chức, viên chức bị ảnh hưởng khi sắp xếp.
Bảo đảm đúng đối tượng, công khai minh bạch, đúng chủ trương, chính sách của Đảng, quy định của pháp luật.
Đồng thời, ra soát điều chỉnh cập nhật quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất để phục vụ sắp xếp lại.
Xử lý trụ sở, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp, người dân trong chuyển đổi giấy tờ, do có thay đổi từ việc sắp xếp đơn vị hành chính.
Đồng thời giải quyết các chế độ, chính sách gắn với đơn vị hành chính cho người dân bảo đảm kịp thời, minh bạch, đúng đối tượng.
Bên cạnh khen, động viên, khích lệ các địa phương, đơn vị, cá nhân thực hiện tốt.
Ban chỉ đạo cũng sẽ báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét trách nhiệm địa phương không quyết liệt.
Có biểu hiện né tránh thực hiện sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã, theo yêu cầu của Bộ Chính trị, Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Chính phủ.
Kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang nhấn mạnh tầm quan trọng của việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện xã.
Nhằm làm cho bộ máy hành chính tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả hơn.
Trong đó, ông đã đánh giá cao nỗ lực, cố gắng của Bộ Nội vụ, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo và các bộ, ngành là thành viên của Ban chỉ đạo.
Cũng như của các địa phương trong việc hoàn thành khối lượng lớn công việc trong thời gian ngắn vừa qua.
Phó Thủ tướng ước lượng khoảng 60% nhiệm vụ đã được hoàn thành, nhưng những nhiệm vụ còn lại đều rất khó, nhạy cảm, đụng chạm đến chế độ, chính sách thế nên phải làm kỹ.
Trong khi đó, thời gian còn lại không còn nhiều.
Việc này đòi hỏi các thành viên ban chỉ đạo phải tận tâm.
Cố gắng tích cực hơn.
Tuy nhiên, ông đánh giá việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã hiện nay có thuận lợi hơn so với đầu nhiệm kỳ do có kinh nghiệm hơn.
Thậm chí, đã có 20 địa phương chủ động đề xuất sắp xếp địa giới hành chính cấp huyện để có dư địa phát triển.
Theo đó, các giải pháp đề ra cũng hài hòa hơn, tôn trọng kiến nghị hợp lý của cơ sở.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh năm nguyên tắc trong triển khai những công việc sắp tới.
Theo đó, thủ tục cần rút gọn nhất có thể.
Cái gì có thể cho nợ được thì cho nợ, với điều kiện đáp ứng được yêu cầu, còn nếu dàn hàng ngang thì trong 6 tháng sẽ làm không xong.
Về nguyên tắc khác, theo Phó Thủ tướng, trường hợp nào kẹt lắm, chưa làm ngay được mới phải chuyển qua giai đoạn sau. Thế nhưng hạn chế đến mức tối đa.
Ông cũng yêu cầu triển khai đồng thời những nhiệm vụ còn lại để bảo đảm tiến độ, đặc biệt lưu ý phải tôn trọng ý kiến của cơ sở.
Phó Thủ tướng nói, chúng ta không máy móc, vì sướng hay khổ là cơ sở chịu.
Và việc triển khai như thế nào là ở dưới họ làm.
Còn trên này chỉ duyệt đề án, tức là xác nhận đề xuất từ cơ sở.
Chúng ta cần phải tôn trọng anh em cơ sở, nếu không chúng ta sẽ thất bại.